Với gia đình, một bữa cơm ấm áp đong đầy tình yêu thương. Vâng, cuộc sống với những bộn bề lo toan đã khiến cho người ta bỏ quên đi những giá trị thiêng liêng vốn có.
Nhiều người vì lý do nào đó mà không thể về nhà ăn cơm, nhưng cũng có người khao khát mãi mà chẳng có nổi một bữa cơm gia đình đúng nghĩa.
Ở một nơi rất xa, nơi có tiếng sóng vỗ ầm ì, bình thản, có những người lính xa quê đang làm nhiệm vụ bảo vệ vùng trời thiêng liêng của Tổ quốc.
Nỗi nhớ gia đình, nhớ vợ con luôn đong đầy trong từng nhịp đập con tim.
Tránh sao được những lúc thèm lắm một bữa cơm gia đình ấm áp tình thân, nhưng cũng đành gác lại để giữ trọn trách nhiệm với non sông.
Chốn hậu phương thì cũng thế, bữa cơm hàng ngày giờ thiếu bóng các anh, cha mẹ già tự nhủ với lòng.
Con đi làm nhiệm vụ, sẽ có lúc con về đoàn tụ bên gia đình.
Người phụ nữ này đã quen với công việc.
Ngày ngày thổi cơm cùng với các con.
Chị cũng chẳng còn nhớ.
Đã bao nhiêu lần mâm cơm thiếu vắng bóng chồng.
Thì cũng buồn bởi vì người ta có cả vợ cả chồng.
Để một mình mình thì nhiều lúc thấy tủi thân vậy.
Thì vợ lính thì phải chấp nhận thôi chị ạ.
Vì là công việc của anh ra đi đảo bảo vệ Tổ quốc.
Em viết cho anh từ phía cuối chân trời.
Cửa ông Trang, Bồ Đề cũng đang sục sôi uất nghẹn.
Đất nước mình không thể để mất.
Dù chỉ 1 cm biển.
Bảo dậy rồi.
Nhường anh cho tổ quốc thương yêu.
Trở về nhà sau một ngày chật vật làm việc tại khu công nghiệp.
Chị Trang nấu vội gói mì.
Tôm.
Để ăn lót dạ cho đỡ đói.
Đời sống công nhân ở thuê, ở trọ.
Phải xa gia đình để mưu sinh.
Bây giờ thì có lẽ chị cũng đã quen rồi.
Bao nhiêu lâu mình không được dùng một bữa cơm bên gia đình và người thân.
Đây cũng chính là hoàn cảnh chung của nhiều công nhân đi làm.

Họ thường phải thuê trọ, sinh sống trong những gian.
Phòng chật hẹp.
Điều kiện sinh hoạt thiếu thốn.
Nên bữa cơm gia đình có đầy đủ các thành viên.
Luôn là điều xa xỉ.
Trong gian phòng chưa đầy 10 mét vuông.
Người công nhân này phải thường xuyên thổi cơm một mình.
Rời bỏ quê nhà để đi làm thêm.
Đồng lương ít ỏi chỉ đủ chi tiêu trong phạm vi hạn hẹp.
Luôn khao khát có được một cuộc sống đủ đầy.
hay đừng có bỏ bỏ bỏ
Giản chỉ là một bữa cơm ấm áp bên cạnh người thân.
Nhưng biết làm sao hơn.
Bởi cuộc sống vốn dĩ không cho phép.
Chuyện tưởng dễ dàng với người này.
Nhưng lại quá xa vời đối với người khác.
Thường thường đó lương của em thì.
Sống thì cũng không đủ nhau lắm.
Tại không giúp đỡ gì cho ai được.
Mà đủ lo bản thân.
Có lúc mệt.
Làm không nổi.
Xin về sớm.
Trước em học được lớp 9.
Mà khả năng nhà nghèo quá.
Học không nổi nghỉ.
Tại đời nghèo quá.
Phải làm công nhân kiếm sống.
Cũng chẳng khác gì nhiều so với công nhân.
Những sinh viên xa nhà đi học nơi thành phố cũng tâm sự.
Họ thèm lắm một bữa cơm gia đình ấm áp bên bố mẹ, anh chị em.
Thế nhưng do điều kiện không cho phép.

Không thể thường xuyên trở về nhà.
Để dùng cơm mẹ nấu.
Dù là bữa cơm đoàn viên.
Trong ngày Tết.
Thì cũng phải cân nhắc thật kỹ trước sau.
Tính toán chi tiêu hợp lý.
Mới dám về quê.
Sum họp với gia đình.
Năm nay chắc tao không về đâu mày.
Tiền mà ai không cần hả mày?
Nhưng Tết là ngày đoàn viên.
Gia đình nào cũng vậy.
Tiền mày có thể kiếm lại được.
Như những khoảnh khắc đoàn viên bên gia đình.
Mày không có kiếm lại được đâu.
Thằng Tâm nó nói phải đó.
Nhà mày chỉ có hai anh em à?
Tết đến nhà đã ít người.
giờ lại còn trống vắng hơn.

Áp lực của cuộc sống hiện đại.
Sự thuận lợi của dịch vụ ăn uống.
Đã làm nên một thói quen.
Ở nhiều người, nhiều nơi.
Đó là không ăn cơm nhà.
và xem đó là chuyện bình thường.
Hàng ngày thì mình.
Buổi trưa thì mình đi ăn quán.
Cùng với đồng nghiệp.
Buổi tối thì thi thoảng.
Có những hôm mình về mình nấu ăn không thì là đa phần thì mình cũng 8, 9 giờ đêm mình mới về, thì đa phần là mình cũng đi nhậu với bạn bè.
mình thường hay ăn ở ngoài cho nhanh và tiện

Ăn cùng gia đình. Bình thường bọn mình cũng phải 8 giờ bọn mình tan làm về. Thì có những hôm bọn mình sẽ ăn ngoài hoặc là đi ăn cùng với bạn bè.
Nó không bình thường với chính bạn.
Và càng không bình thường khi những người thân luôn mong chờ bạn trở về để chia sẻ, chuyện trò, đùa vui ấm áp bên mâm cơm chiều.
Ngày mỗi ngày, bữa cơm gia đình chính là sợi dây vô hình buộc chặt yêu thương.
Hãy trân trọng những giá trị vốn có của cuộc sống.
Đừng vô tình trước mọi điều để rồi có lúc phải hối tiếc.
Ngày xưa thì người Việt Nam bao giờ cũng chờ đợi nhau đầy đủ mới có được một bữa ăn.
Và ngày xưa thì bữa ăn trông rất là đơn sơ.
Hình như là có thể nói là cái yếu tố vật chất trong bữa ăn của người Việt ngày xưa ấy là không được đề cao.
Họ chỉ cần có cơm rau cá thôi.
Nhưng bây giờ thì bữa ăn của người Việt nó được phong phú hơn rất nhiều.
Những món ăn càng ngày càng đầy đặn hơn.
Cái lượng vật chất ấy càng ngày được đáp ứng.
Thế nhưng mà nó có một cái sự thay đổi rất lớn.
Đó là cái tính cộng đồng trong bữa ăn, tính tổng hợp trong văn hóa lối ăn.
Dường như là đang bị mất đi.
Nó bị xé lẻ bởi các thành viên trong gia đình, không có cơ hội để gặp gỡ nhau, để đoàn tụ.
Bởi vì là cái sinh hoạt của đời thường này này, rồi thì là những cái không gian của văn hóa công sở.
Rồi những cái nhịp điệu khẩn trương của cái văn minh công nghiệp.
Nó khiến cho các thành viên không còn ngồi quây quần đoàn tụ nữa.
Thế cho nên bữa ăn ngày hôm nay, nếu như mà ý nghĩa sự đoàn tụ như ngày xưa ấy.
Thì nó trở thành một cái khát vọng và người Việt Nam.
Vì vậy, ít có được cơ hội có mặt với nhau đầy đủ trong bữa ăn.
Đó cũng là một cái thiệt thòi lớn.
Thế cho nên là ngày nay cuối tuần người ta vẫn có một cái khát vọng là gặp gỡ nhau trong một bữa ăn.
Bởi vì người ta vẫn muốn cái bữa ăn là một cái sợi dây linh thiêng gắn kết các thành viên trong gia đình.
Không cơm nào ngon bằng cơm mẹ nấu.
Có những người luôn khao khát được dùng một bữa cơm mẹ nấu nhưng cũng không thể.
Thế thì tại sao chúng ta không trân trọng những điều mà chúng ta đang?
Có.
Một mình hay ăn cùng với người khác, nói cho cùng cũng chỉ là ăn một bữa cơm cho no bụng.
Vấn đề là tình cảm yêu thương từ đó, sự sẻ chia, gắn kết giữa mọi người lại với nhau.
Hãy trân trọng những giây phút ấm áp bên người thân, gia đình, nơi bình yên nhất của cuộc sống.
Dù có bận rộn đến đâu, mỗi ngày các thành viên trong gia đình chị Liên đều quây quần bên nhau thưởng thức bữa cơm gia đình ấm áp.
Họ tự tay nấu nướng, chế biến thức ăn cho cả nhà.
Đâu cần phải là thực phẩm quá đắt đỏ, đôi khi chỉ cần vài cọng rau hợp khẩu vị là được.
Nhất để cho con cái và cho ông bà, để cho gia đình tôi rất nhiều thế hệ. Là tôi phải muốn rằng là cái bữa ăn nó tương đối coi như là sạch. Thì gia đình cũng tôi đi chợ thì cũng rất là cầu kỳ nên chọn những cái sản phẩm nào mà nó tốt, đảm bảo cho cái dinh dưỡng cho bữa ăn nó được tốt hơn. Trong bữa cơm nhà, mọi người có thời gian hỏi thăm nhau những chuyện vui buồn diễn ra trong cuộc sống.
Cảm giác ấm áp như xua tan đi bao muộn phiền.
Cuộc sống với biết bao bộn bề lo toan, nếu ai nấy đều bận rộn với những hối hả của riêng mình.
Thì sẽ dần đánh mất đi những giá trị vốn có từ lúc nào không hay.
Ngoài thông điệp nên dành thời gian cho các bữa cơm cùng với gia đình.
Chúng tôi cũng có lời khuyên dành cho chị em phụ nữ.
Những ai đang đảm nhận vai trò làm mẹ, làm vợ, lo chuyện bếp núc trong nhà.
Thì cũng nên chú ý đầu tư cho khả năng nấu nướng của mình.
Vì chắc hẳn không ai muốn thưởng thức một bữa cơm với các món ăn dở tệ, quá mặn hay là quá nhạt.
Nhiều người đàn ông cũng thường hay than vãn rằng một trong những lý do khiến cho họ lười ăn cơm nhà.
Là vì vợ nấu món gì cũng dở.
Đến đây thì chương trình Thông điệp cuộc sống cũng xin được kết thúc.